Là khủng bố. Tại cuộc đàm phán, các quan chức của cả Thổ Nhĩ Kỳ và Nga đều bày tỏ mong muốn bảo vệ dân thường ở trong và ngoài khu vực, giảm căng thẳng Idlib và cung cấp viện trợ nhân đạo khẩn cấp cho tất cả những người có nhu cầu.